Chiều ngày 9 tháng 1, Ubnd tp Hà Nội đã tổ chức hội nghị tổng kết phong trào thi đua năm hai nghìn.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
Đồng chí Hoàng Trung Hải, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Hà Nội, Phó Chủ tịch nước Đặng Thị Ngọc Thịnh dự hội nghị.
Phát biểu tại hội nghị, Phó Chủ tịch nước Đặng Thị Ngọc Thịnh đánh giá cao và ghi nhận Hà Nội đã thực hiện tốt các phong trào thi đua do Thủ tướng phát động.
Đó là phong trào cả nước chung tay vì người nghèo, phong trào xây dựng nông thôn mới, đô thị văn minh, phong trào cán bộ công chức viên chức thực hiện văn hóa công sở.
Đặc biệt, trong năm 2019, Hà Nội phát động phong trào thi đua sâu rộng, tích cực ở các cấp, các ngành như thực hiện 50 năm di chúc của Bác Hồ.
Mươi năm thành phố nhận danh hiệu thành phố vì hòa bình, 65 năm giải phóng thủ đô.
Phó Chủ tịch nước tin tưởng thành phố Hà Nội sẽ tiếp tục phát huy truyền thống, thành tựu trong thời gian qua, hoàn thành xuất sắc các nhiệm vụ trong năm 2020.